Triển khai xây dựng kế hoạch thực hiện đề án phát triển nông nghiệp hữu cơ vừa được chính phủ phê duyệt tháng 6 năm 2000.
Ngày 2 tháng 11 tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị triển khai giai đoạn
Từ năm 2016 đến hết năm 2019, diện tích canh tác hữu cơ của Việt Nam tăng từ 53.000 ha lên hơn 200.000 ha.
Có 46 trên 63 tỉnh thành và gần 100 doanh nghiệp đã tham gia vào sản xuất.
Doanh nghiệp đã xuất khẩu sản phẩm nông nghiệp hữu cơ với kim ngạch hơn 300 triệu đô la Mỹ một năm.
Sản phẩm nông nghiệp hữu cơ của Việt Nam được tiêu thụ trong nước và hiện đã xuất khẩu đi 180 nước trên thế giới.
Để đẩy mạnh phát triển nông nghiệp hữu cơ, ngành nông nghiệp đã đưa ra những giải pháp trọng tâm trong giai đoạn mới.
Như xác định, xây dựng các vùng sản xuất tập trung và các sản phẩm tập trung, phát triển đa dạng các hình thức tổ chức sản xuất.
Nghiên cứu phát triển và ứng dụng công nghệ, đào tạo, tập huấn phát triển nguồn nhân lực, hoàn thiện hệ thống tiêu chuẩn.
Quy chuẩn và quy trình kỹ thuật và tăng cường chế biến, tiêu thụ và xuất khẩu sản phẩm hữu cơ.